Mực nước lũ đầu nguồn ở vùng Đồng Tháp 10 tỉnh Long An đang rút nhanh và đây cũng là thời điểm thuận lợi cho người dân thu hoạch thủy sản.
Bên cạnh đó, người dân cũng thu hoạch các loại sản vật do thiên nhiên ban tặng như hẹ nước, bùm điên điển, sen, súng, từ đó đã giúp cho bà con tăng cao thu nhập.
Về cánh đồng của Đồng Tháp Mười trong những ngày này, ai cũng thấy được niềm phấn khởi của người dân nơi đây.
Nguồn lợi thủy hải sản và các sản vật do thiên nhiên ban tặng như hẹ nước, bông điên điển, sen, súng đã giúp cho tất cả những người dân có thu nhập vài chục triệu đồng để lo cho con ăn học và chi tiêu cho cuộc sống sinh hoạt của gia đình.
Nhờ hè này bà con ở đây rất là phấn khởi.
Đây làm thì thu hoạch thì một mùa thì bà con mỗi người dư được chắc cỡ chừng 50 triệu.
Tại vì nhờ đó mà con cái đi học được chứ mằng lúa mấy năm toàn là thất bát.
Mùa kia thì nó không có bông súng thì nhờ mùa nước này có bông súng, cuộc sống nó ổn định hơn.
Xong thì 4-5 ngày nhổ lần thì cũng được 500-600.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cho biết, mùa lũ năm 2018 ở Long An đã và đang mang lại thu nhập cao cho nhiều người dân mưu sinh.
Sản lượng nguồn lợi thủy sản trong mùa lũ.
Năm nay tăng hơn cùng kỳ năm trước từ.
10 đến 15%, giá bán ở mức cao đã giúp cho nhiều người dân cải thiện đáng kể về cuộc sống.
Không chỉ tôm, cá mà các loại sản vật do thiên nhiên ban tặng cũng cho sản lượng và giá trị kinh tế rất cao.